Chưa bao giờ thị trường biểu diễn lại ảm đạm đìu hiu như bây giờ.
Hơn 90% các chương trình biểu diễn đã lên khung đều phải hủy hoặc lùi không thời hạn.
Các show ca nhạc lặng sóng, sân khấu buông rèm, đời sống của không ít nghệ sĩ đang lao đao chật vật.
Đặc biệt là những nghệ sĩ sân khấu truyền thống.
Cũng như các lĩnh vực ngành nghề khác, đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng và tác động trực tiếp.
Tới đời sống nghệ thuật nói chung và sân khấu truyền thống nói riêng.
Sân khấu buông rèm, không còn sáng đèn phục vụ khán giả đã ảnh hưởng nghiêm trọng tới đời sống của các nghệ sĩ sân khấu. Đối với cả nghệ sĩ bọn mình thì đúng là một năm rất là buồn, bởi vì là rất nhiều các cái chương trình, các cái hoạt động nghệ thuật, các cái tức là các cái đơn đặt hàng mà có từ năm trước rồi từ đầu năm thì là đã đều đều.
Bị cancel, bị hủy. Về đời sống là ảnh hưởng rất là nhiều về cả mặt tinh thần nữa.
Tại vì nghỉ dịch rất là dài, hạn chế giãn cách thì không được tiếp xúc, không được tổ chức các cuộc hội họp, sự kiện.
Nên là cũng rất là buồn.
Nhiều show diễn bị hủy, đồng nghĩa với việc các nghệ sĩ bị mất việc.
Đối mặt với những khó khăn như vậy, nhưng các nghệ sĩ vẫn đồng hành cùng dân tộc.
Thai nghén và sáng tạo những tác phẩm và hình thức biểu diễn mới.
Nhà hát thì vẫn chuẩn bị các cái chương trình.
Như hôm nay là chúng tôi vẫn đang làm nốt những cái lịch trình của trong một năm, những cái đơn đặt hàng.
Bên cạnh đó thì vẫn phải dùng cái biện pháp là chống dịch làm thế nào cho nó phù hợp với từng cá nhân một.
Tất cả những người đi đến tập đây là chúng tôi đều phải có luôn luôn nhắc nhở.
Và cố gắng để giữ sức khỏe và tạo một cái không gian để chúng ta vẫn duy trì được làm nghệ thuật.
Chúng tôi cũng muốn rằng là chuẩn bị tất cả những cái công việc hoặc là những cái tác phẩm.
Để khi mà có điều kiện.
Biểu diễn thì chúng tôi sẽ có thể đỏ lửa lại ngay.
Dường như Covid-19 như một phép thử, thử bản lĩnh, sự kiên trì và sáng tạo của các nghệ sĩ.
Để khi bệnh dịch qua đi, nhà hát được mở cửa trở lại.
Các nghệ sĩ sẽ cống hiến tới khán giả những vở diễn hay nhất.
Giữ cho sân khấu truyền thống Việt Nam luôn sáng đèn.